Theo hồ sơ của cơ quan công an, để có tiền chơi game và tiêu xài cá nhân, vào đầu tháng 4 năm 2020, Nguyễn Vũ Linh, sinh năm 1990, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu và Nguyễn Tuấn Em, sinh năm 1989, trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, đã đột nhập vào nhà một người dân trên địa bàn thị xã Giá Rai, sau đó bẻ khóa và lấy trộm một chiếc xe gắn máy. Trên đường đi tiêu thụ thì Linh bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn tương tự, cả hai đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe gắn máy khác.
Trên địa bàn các huyện Đông Hải, Hòa Bình, Phước Long và thị xã Giá Rai của tỉnh Bạc Liêu.
Còn tại tỉnh Bắc Giang, thời gian qua liên tiếp xảy ra hàng loạt các vụ trộm cắp gia súc của người dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc xác minh làm rõ.
Và chỉ trong thời gian ngắn.
Một nhóm gồm 3 đối tượng chuyên trộm cắp gia súc trên địa bàn thành phố Bắc Giang đã bị bắt giữ.
Ông Trần Văn Thành sinh năm 1967 ở thôn Vĩnh An, xã Song Mai, thành phố Bắc Giang.
Có trang trại chăn nuôi tại bờ đê Vĩnh An.
Vào ngày 29 tháng 3 vừa qua, kẻ gian đã đột nhập lấy trộm 4 con lợn trị giá 16 triệu đồng. Tôi ra thấy bật cửa thì tôi là cứ nghĩ là ăn cắp gà vì từ trước ở đây là không ai mất.
Mất trâu bò gì mà thì tôi là chỉ nghĩ là.
Mất gà thì ngàn gà vẫn còn.
Sao tôi đi cho vịt ăn, cho vịt ăn thì tôi mới nghĩ bảo được.
Khả năng là.
Mất lợn thế là tôi về tôi đến là mất 4 con thì tôi điện công an.
Như thế thôi.
Tiếp nhận tin báo, Công an thành phố Bắc Giang đã tập trung lực lượng xác lập chuyên án, tổ chức điều tra xác minh làm rõ.
Ngày 9 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Lê Anh Ngọc sinh năm 1990, Hà Thành Hùy sinh năm 1976.
Cùng trú tại thành phố Bắc Giang và Nguyễn Văn Hòa, sinh năm 1991, trú tại xã Hương Gián, huyện Yên Dũng.
Đây là nhóm thủ phạm đã đột nhập vào trang trại chăn nuôi của ông Thành để trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn thành phố Bắc Giang đã xảy ra liên tiếp các vụ trộm cắp gia súc gia cầm.
Nhất là tại các địa bàn xã phường gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Điều tra tổng hợp đã phối hợp với đội hình sự đã tiến hành xác lập chuyên án truy xét.
Đấu tranh triệt phá ổ nhóm đối tượng trộm cắp gia súc gia cầm.
Đến đầu tháng 4 năm 2020 đã tiến hành phá án và bắt giữ được một nhóm đối tượng gồm 5 đối tượng.
Gây ra 3 vụ trộm cắp gia súc gia cầm tại địa bàn thành phố Bắc Giang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai xe máy và một dụng cụ dùng để câu vật nuôi gia súc.
Chỉ bằng những công cụ tự chế đơn giản.
Đối tượng trên đã gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp gia súc tại thành phố Bắc Giang, huyện Yên Dũng và huyện Yên Thế. Tối mới bọn em đi lòng vòng từ trên nhà đi lòng vòng xuống đến khu thôn mới Song Khê thì có thấy một hộ dân.
Một đàn dê khoảng 4 con ở trong vườn. Thì bọn em nảy sinh ý định ăn cắp, bọn em chạy vào vườn bắt bằng thòng lọng điện, có điện, kéo con dê ra ngoài. Bên cạnh sự vào cuộc đấu tranh trấn áp tội phạm của lực lượng công an.
Cơ quan công an tiếp tục đề nghị người dân cần có những biện pháp bảo vệ, tăng cường cảnh giác hơn nữa.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng có cơ hội ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động tại mỏ đá chôn vùi ba công nhân xảy ra tại tỉnh Điện Biên.
Đến trưa nay, công tác tìm kiếm nạn nhân cuối cùng vẫn đang được các cơ quan chức năng tập trung triển khai.
Trước đó vào lúc 15 h 45 phút ngày 1 tháng 6, một vụ tai nạn nghiêm trọng đã xảy ra tại khu vực khai thác.
Đá của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Hoàng Anh thuộc bản Ca Hâu.
Xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, khiến hai công nhân tử vong và một công nhân mất tích.
Danh tính ba nạn nhân được xác định là Hạng A Sở, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại bản Phù Lồng.
Xã Pú Nhi, huyện Điện Biên Đông. Đinh Văn Ý sinh năm 1991 và Bùi Văn Hải sinh năm 1983.
Cùng quê tại tỉnh Ninh Bình.
Đến 16 h 15 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân Đinh Văn Ý và Hạng A Sở.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Hoàng Anh cho biết.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, ba công nhân trên nhận nhiệm vụ lên vách đá đặt ba lỗ mìn.
Mỗi lỗ khoan sâu từ 6 đến 11 mét và đặt 50 kg thuốc nổ mỗi lỗ để tiến hành khai thác đá.
Khi tai nạn xảy ra mới chỉ có một lỗ mìn nổ, hai lỗ còn lại vẫn còn 100 kg thuốc nổ nằm phía trên vách đá.
Và hiện chưa xác định được vị trí. Ngay trong sáng nay.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên cùng các cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Để chỉ đạo công tác tìm kiếm nạn nhân thứ ba.
Lực lượng công binh cũng được chỉ đạo phối hợp cùng với các lực lượng chức năng của công ty.
Để xác định rõ vị trí khối thuốc nổ và có phương án xử lý.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Mến, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Từ Hồ.
Xã Yên Phú, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên về tội mua bán phụ nữ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m55, sống mũi lõm, dái tai trúc.
Và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội chứa mại dâm, công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Thị Huyên, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại thôn Yên Lịch.
Xã Dân Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Ngô Văn Kiên, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Phương.
Xã Minh Tiến, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên về tội đánh bạc.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Và có sẹo chấm cách 3 cm dưới sau đầu mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.